Theo Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trong ngày Quốc khánh 2 tháng 9, đơn vị đã đón tiếp, phục vụ tận tình chu đáo 32.768 lượt người vào lăng viếng Bác, trong đó có 635 lượt khách nước ngoài.
Mặc dù số lượng khách đến viếng đông hơn so với những ngày thường, song mỗi cán bộ nhân viên, chiến sĩ các cơ quan, đơn vị trách nhiệm tận tụy, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ trong triển khai nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối khu vực, tạo ấn tượng tốt đẹp với nhân dân, khách quốc tế, góp phần lan tỏa tư tưởng, đạo đức, phong cách của Hồ Chí Minh.
Để đáp ứng được mong mỏi của người dân vào lăng viếng Bác, Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tăng thời gian mở cửa Lăng Bác trong sáng ngày 2 tháng 9.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng trong ngày 2 tháng 9, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Du lịch Hà Nội tặng các suất quà gồm nước, bánh mì, sữa cho du khách đến Lăng viếng Bác.